Ngày 15 tháng 9, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa đã bất ngờ khám xét địa điểm trên địa bàn thành phố Sầm Sơn và huyện Thọ Xuân, bắt giữ 4 đối tượng chuyên thu mua và 13 đối tượng chuyên bắt trộm chó.
Lực lượng công an thu giữ 51 con chó có trọng lượng gần 650 kg, 10 bộ kích điện, 2 súng bắn điện, 8 chai bột ớt, nhiều dao kiếm, bình xịt hơi cay các loại.
Hiện Công an tỉnh Thanh Hóa đã tiến hành triệu tập 30 đối tượng có liên quan về hành vi trộm chó và tiêu thụ chó, đồng thời củng cố hồ sơ để khởi tố vụ án, khởi tố các bị can theo quy định của pháp luật.